Tính đến 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, 28 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận thêm 6 trường hợp mắc mới.
Nâng tổng số lên 169 người mắc COVID-19 tại Việt Nam.
Ba ca trong số các ca mắc mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Ba ca còn lại có mặt tại nhiều địa điểm như Hà Nội, Hà Giang, Huế, Hội An trước khi được phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đáng chú ý là Bệnh viện Bạch Mai đã thực hiện xét nghiệm tất cả các nhân viên y tế, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Trong số 5.000 mẫu xét nghiệm đã phát hiện 2 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và bắt đầu từ ngày hôm nay 28 tháng 3 cho đến ngày 15 tháng 4, Hà Nội sẽ dừng hoạt động toàn bộ các tuyến xe buýt để phòng dịch COVID-19.
Đây là thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Như vậy, sau một ngày thực hiện tạm dừng 80% các tuyến xe buýt, Hà Nội đã quyết định dừng toàn bộ hoạt động của loại phương tiện giao thông công cộng này.
Đây là một trong những biện pháp để góp phần hạn chế việc di chuyển đông người.
Từ đó giảm nguy cơ lây nhiễm chéo dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Trong khi đó, trên thế giới, số liệu mới nhất được công bố trên trang mạng của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho thấy.
Tính đến 20 giờ ngày 27 tháng 3 theo giờ Việt Nam, tổng cộng có 200 quốc gia và vùng lãnh thổ đã ghi nhận các ca nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Và hiện thế giới đã có hơn nửa triệu người nhiễm cùng với hơn 25.000 người đã tử vong do virus SARS-CoV-2.
Tại khu vực Mỹ Latin, số ca mắc COVID-19 đã vượt 10.000 ca.
Ca nhiễm đầu tiên tại Mỹ Latin được ghi nhận tại Brazil vào hôm 26 tháng 2.
Brazil sau đó đã nhanh chóng trở thành tâm dịch COVID-19 tại khu vực này, với gần 3.000 ca mắc và 77 ca tử vong.
Còn tại Anh, sau Thủ tướng Boris Johnson, Bộ trưởng Y tế Anh Matt Hancock cũng đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Gây dịch bệnh viêm đường hô hấp.
Bất chấp tình hình dịch bệnh đang diễn ra khá phức tạp, Thủ tướng Anh Johnson vẫn sẽ tổ chức cuộc họp đầu tiên của một ủy ban chung.
Phụ trách việc đàm phán giữa Anh và EU qua hình thức cầu truyền hình, sau khi cuộc đàm phán thương mại giữa hai bên đã nhiều lần bị đình trệ bởi dịch COVID-19.
Trong một động thái khác, chính phủ liên bang của Thụy Sĩ đã trao quyền cho nhà chức trách địa phương toàn quyền ra lệnh đóng cửa tạm thời.
Hoặc hạn chế các lĩnh vực kinh tế nếu cần thiết nhằm phục vụ công tác chống dịch. Cũng trong hôm qua.
Ngân hàng Trung ương Nga thông báo sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ của nước này 150 tỷ rúp, tương đương với 1,92 tỷ đô la Mỹ.
Để trả lương cho nhân viên, trong bối cảnh người dân Nga đang được yêu cầu ở nhà trong vòng 2 tuần nhằm phục vụ cho công tác phòng chống virus SARS-CoV-2 lây lan.
Thế giới đang ghi nhận những tín hiệu khả quan trong cuộc chiến chống lại virus SARS-CoV-2 gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng trên toàn cầu.
Mới đây, Malaysia đã được lựa chọn là một trong những nước để Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiến hành một nghiên cứu chung về thuốc Remdesivir.
Dược phẩm được sử dụng trong điều trị covid mười chín.
Giải thích về quyết định của WHO, Bộ Y tế Malaysia cho hay vì nước này có khả năng tiến hành nghiên cứu và có sẵn các cơ sở y tế phục vụ chương trình nghiên cứu nói trên.
Theo đó, sau khi thảo luận chi tiết với WHO, Malaysia sẽ tiến hành nghiên cứu ngay trên các bệnh nhân.
Remdesivir là loại.
Thuốc chống virus mới được sử dụng trong điều trị virus Ebola được ghi nhận có hoạt tính chống lại một số virus gây bệnh về hô hấp và virus corona.
Trong khi đó, Đan Mạch cho biết đã nâng cao năng lực xét nghiệm COVID-19 tại nước này.
Theo đó thì số ca có thể xét nghiệm đã tăng lên là 5.000 ca một ngày.
Tới nay có 17.275 người Đan Mạch đã được xét nghiệm SARS-CoV-2, trong đó phát hiện 2.010 ca nhiễm và 52 người tử vong do virus này.
Trong bối cảnh dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên toàn cầu đang diễn biến phức tạp thì tại Trung Quốc tình hình lại có nhiều dấu hiệu khả quan.
Số ca mắc mới giảm, bộ máy kinh tế dần hoạt động trở lại.
Nhiều ý kiến cho rằng chính biện pháp rà soát triệt để, kiểm tra từng hộ gia đình của chính quyền Bắc Kinh đã làm nên chiến thắng này.
Thành phố Vũ Hán, từng là tâm chấn của dịch COVID-19 tại Trung Quốc, đã tuyên bố dỡ bỏ lệnh phong tỏa vào ngày 8 tháng 4 tới.
Trong khi đó, tỉnh Hồ Bắc, một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi dịch viêm đường hô hấp cấp, cũng đã kết thúc 2 tháng phong tỏa vào ngày 25 tháng 3 vừa qua.
Người dân tại nhiều nơi ở Trung Quốc bắt đầu đi làm trở lại, các cửa hàng kinh doanh, khu tham quan du lịch cũng đã mở dần trở lại đón du khách. 地方医院， 并且将 患者 运送到了 我现在所在的。
Một trong những nhân tố quan trọng giúp công tác chống dịch của Trung Quốc tại Vũ Hán hiệu quả, đó là công tác gõ cửa từng nhà, tìm từng người có dấu hiệu lây nhiễm, đưa đi cách ly.
Ông Cao Linh khẳng định, công tác khoanh vùng cách ly triệt để, gõ cửa từng nhà, đo thân nhiệt từng người của chính quyền Bắc Kinh thực sự hiệu quả.
Ngoài ra, có ý kiến khác cho rằng kinh nghiệm đối phó với dịch SARS trước đây, H1N1, cũng là một trong những nhân tố góp phần vào thành công của Trung Quốc trong công tác chống dịch. 决策非常果断。
Các biện pháp phong tỏa của chính phủ rất quyết đoán.
Ngoài ra, kinh nghiệm từ chống dịch SARS và H1N1 trước đây cũng.
Khiến người dân Trung Quốc hiểu rõ được cách phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh.
Nhiều ngày liên tiếp, số ca bệnh COVID-19 mới tại Trung Quốc giảm mạnh, số ca nhiễm chéo trong nước sụt giảm, số ít ca bệnh mới đều là người từ nước ngoài trở về.
Cuộc sống tại Trung Quốc đang dần quay trở lại quỹ đạo bình thường.
Mặc dù tình hình diễn biến khá khả quan, nhưng các chuyên gia vẫn cho rằng không chỉ Trung Quốc mà các nước khác.
Vẫn nên triển khai các biện pháp phòng ngừa triệt để.
Những sự kiện tập trung đông người vẫn cần được hạn chế và người dân phải tuân thủ các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm trong cộng đồng một cách hiệu quả.